Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản xử lý các công ty vi phạm trong lĩnh vực phát tán tin nhắn rác.
Các công ty bị xử phạt bao gồm công ty cổ phần đầu tư Thái Sơn BQP với hữu đồ số 7 x 74.
Công ty cổ phần truyền thông 3H Việt Nam với đầu số 6 x 27 và công ty cổ phần công nghệ và truyền thông Bimobi với đầu số 7 x 84.
Các công ty này đã có hành vi gửi, phát tán tin nhắn rác, cung cấp không đầy đủ thông tin về giá, giá cước, cách thức hủy dịch vụ và cung cấp dịch vụ có nội dung cờ bạc.
Tổng cộng mức phạt cho ba doanh nghiệp trên là 165 triệu đồng.